Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Và các đại biểu đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai đã tiếp xúc cử tri tại thành phố Biên Hòa và thành phố Long Khánh.
Phát biểu tại các buổi tiếp xúc, đồng chí Võ Văn Thưởng trực tiếp trả lời các ý kiến của cử tri quan tâm nêu ra.
Riêng đối với vấn đề xây dựng trái phép diễn ra phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Nhất là những công trình lớn mà địa phương không phát hiện xử lý.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cho rằng nơi nào để xảy ra tình trạng xây dựng trái phép là cán bộ ở nơi đó có vấn đề.
Do đó mong muốn người dân tích cực tham gia giám sát cán bộ, đảng viên ở cơ sở, qua đó làm trong sạch bộ máy.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cho biết, trong thời gian qua, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã xử lý nghiêm minh.
Nhiều trường hợp cán bộ lãnh đạo tỉnh Đồng Nai vi phạm kỷ luật, góp phần giúp Đảng bộ.
Chính quyền địa phương khắc phục được các hạn chế, khuyết điểm, từ đó thêm vững mạnh để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Và chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của người dân ngày càng tốt hơn.